Thưa quý vị, mưa lớn từ ngày 29 tháng 10 cho đến ngày hôm nay mùng 1 tháng 11 đã làm 3 người chết và một người mất tích do lũ cuốn trôi.
Trong số 3 nạn nhân tử vong có 2 người ở Hà Tĩnh và một người ở Cao Bằng.
Mưa lũ cũng đã làm nhiều đoạn đường bị sạt lở, gây ách tắc giao thông trên các tuyến.
Tại tỉnh Hà Tĩnh, mưa lũ đã làm 860 hộ, 19 nhà văn hóa và hội quán thôn, 10 điểm trường bị ngập nước.
Mưa lũ cũng làm sạt lở 100 mét tuyến đường sắt Bắc Nam đoạn qua thôn Liên Châu, xã Đức Liên, huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh.
Tuy nhiên, trong chiều tối ngày hôm qua, tuyến đường sắt Bắc Nam đã được thông tuyến trở lại.
Tại tỉnh Quảng Bình, mưa lũ gây ngập quốc lộ 15 từ 1 cho đến 1,2 m, tắc đường tại ngầm Bùng km 500.
Bốn tuyến giao thông địa phương thuộc huyện Bố Trạch ngập sâu từ 0,3 đến 0,7 mét, cô lập một số điểm dân cư của thôn Hà Môn, Mỹ Sơn.
Hiện nước đã rút, các phương tiện đã có thể qua lại.
Còn tại Quảng Ngãi, tuyến đường DT 623 cầu tràn Thạch Nham bị ngập, hiện lực lượng chức năng đã chốt chặn tại khu vực này.
Trong khi đó ở huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam có hai nhà hư hỏng do sạt lở ta luy sau nhà.
Mét bờ sông bị sạt lở làm đổ trụ điện khiến cho 400 hộ dân mất điện.
Trước tình hình trên, lực lượng công an đã nhanh chóng triển khai công tác ứng phó mưa lũ.
Ứng trực vùng ngập, chia cắt giao thông để đảm bảo người dân qua lại an toàn.
Đồng thời giúp người dân khắc phục thiệt hại, sớm ổn định cuộc sống.
Lực lượng công an xã Tịnh Phong, xã Tịnh Hòa, tỉnh Quảng Ngãi đã có mặt điều tiết, hỗ trợ phương tiện giao thông.
Đồng thời túc trực 24 trên 24 giờ, chốt chặn bên bờ kè không cho người dân qua đường khi nước lớn.
Ngay khi nước lũ vừa rút thì sáng nay ngày 1 tháng 11, hơn 200 đoàn viên thanh niên thuộc công an huyện Hương Khê.
Tỉnh Hà Tĩnh, Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động Bộ Công an, Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh cùng với cấp ủy, chính quyền địa phương.
Đã lập tức có mặt tại địa bàn xã Gia Phố, huyện Hương Đông, Hương Thủy giúp người dân địa phương khắc phục hậu quả.